Trong các ngày từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 12, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã thăm Nhật Bản và tham dự trao đổi lý luận lần thứ 9 giữa Đảng ta và Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Tại cuộc trao đổi lý luận do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng và đồng chí Fuwa Tetsuzo.
Ủy viên Thường vụ Đoàn Chủ tịch, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Khoa học Xã hội Đảng Cộng sản Nhật Bản đồng chủ trì.
Hai bên đã đi sâu trao đổi các vấn đề lớn của thế giới và khu vực, tập trung phân tích, nhận định những xu hướng phát triển lớn của tình hình.
Và các tác động đối với sự nghiệp cách mạng và trách nhiệm của mỗi đảng trong bối cảnh mới của thế kỷ XXI.
Hai bên đã bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản trong thời gian qua.
Nhất trí tiếp tục triển khai tích cực thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng về tăng cường hợp tác.